Phòng truy nã truy tìm Cục Cảnh sát Hình sự cho biết, trong đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm dịp trước, trong và sau Tết Nguyên đán.
Đơn vị đã liên tiếp phát hiện bắt giữ được các đối tượng truy nã trên toàn quốc.
Điển hình là có nhiều đối tượng nguy hiểm và đặc biệt nguy hiểm, thậm chí có các đối tượng đã có thời gian truy nã từ 15 cho đến 24 năm.
Trong đó còn có nhiều đối tượng liên quan đến yếu tố nước ngoài.
Ghi nhận ngay sau đây của phóng viên thời sự.
Đối tượng truy nã Nguyễn Phương Nam, tên thường gọi Nam Rồng, sinh năm 1987 tại tỉnh Lạng Sơn, vừa bị bắt giữ khi đang lẩn trốn tại Hà Đông, Hà Nội.
Nam là đối tượng do công an tỉnh Đồng Nai ra quyết định truy nã ngày 11 tháng 6 năm 2021 về tội danh giết người.
Theo báo cáo điều tra, do mâu thuẫn cá nhân, cuối tháng 5 năm 2020, Nam đã dùng dao nhọn đâm anh Nguyễn Văn Thông tử vong tại thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Sau khi gây án, Nam bỏ trốn lên Đắk Lắk, vượt biên sang Campuchia.

Nam chỗ bạn bè em và qua bên Campuchia. Trong thời gian khoảng tầm 3-4 tháng, sau đó em về lại ngoài Hà Nội. Thì em đang đi làm bình thường thì bị các anh cảnh sát hình sự bắt. Sau khi bỏ trốn thì em cũng suy nghĩ, nhận thức thấy cái hành vi của mình như thế nó là sai, sớm muộn thì cũng phải trả giá. Ngày 19 tháng 12 năm
2021, Cục Cảnh sát Hình sự đã phối hợp với Công an tp Hồ Chí Minh bắt giữ đối tượng Park Sang Ho, sinh năm 2005, quốc tịch Hàn Quốc.
Truy nã quốc tế trong chuyên án bí số 261P về hành vi sản xuất và phát tán tư liệu khai thác tình dục trẻ em.